Tiếp Bộ trưởng Ngoại giao và Phát triển Anh Dominic Raab đến chào xã giao nhân chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Và chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn coi Anh là đối tác hàng đầu tại châu Âu và trên thế giới.
Đồng thời bày tỏ vui mừng trước các bước phát triển mạnh mẽ của quan hệ hai nước trong thời gian vừa qua.
Thủ tướng nhấn mạnh Anh là đối tác thương mại lớn của Việt Nam tại châu Âu, đề nghị hai bên sớm kết thúc đàm phán.
Ký và đưa vào thực hiện hiệp định thương mại song phương nhằm nắm bắt những cơ hội hợp tác, hỗ trợ cho hai nước phục hồi tăng trưởng sau đại dịch.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định sẵn sàng tiếp tục hợp tác với Anh, thúc đẩy phòng chống dịch bệnh.
Nhất là phát triển thuốc vaccine, tạo điều kiện để mọi người dân đều có thể tiếp cận với chi phí phù hợp.
Bộ trưởng Ngoại giao và Phát triển Anh nhấn mạnh chuyến thăm Việt Nam của ông nằm trong định hướng của chính phủ Anh.
Tăng cường mở rộng quan hệ với châu Á Thái Bình Dương, khẳng định Anh coi trọng và mong muốn tăng cường hơn nữa hợp tác song phương với Việt Nam.
Anh ủng hộ lập trường của Việt Nam và ASEAN về việc cần nỗ lực gìn giữ hòa bình, ổn định, an ninh, giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Tuân thủ luật pháp quốc tế, đặc biệt là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 tại khu vực.